Tại Việt Nam, người cao tuổi luôn có vị trí quan trọng trong gia đình và xã hội.
Luôn gương mẫu, giáo dục, dẫn dắt, định hướng cho thế hệ trẻ.
Và có nhiều đóng góp cho quá trình phát triển của đất nước.
Thời gian qua, công tác chăm sóc, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người cao tuổi.
Luôn được các cấp các ngành và toàn xã hội quan tâm.
Tạo động lực để người cao tuổi sống vui, sống khỏe, sống có ích.
Hôm nay nhân ngày quốc tế người cao tuổi mùng 1 tháng 10.
Chúng ta hãy cùng nghe những chia sẻ của những người cao tuổi.
Về sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và xã hội.
Để giúp họ có thể tiếp cận với một tuổi già vui vẻ, hạnh phúc.
Tiếp tục đóng góp cho sự phát triển của xã hội và đất nước.
Người cao tuổi có vị trí quan trọng trong gia đình và xã hội.
Gương mẫu, giáo dục, dẫn dắt, định hướng cho thế hệ trẻ.
Và có nhiều đóng góp cho quá trình phát triển đất nước.
Với điều kiện kinh tế như hiện nay.
Tại Việt Nam, người cao tuổi có sức khỏe tốt hơn, trình độ cũng cao hơn.
Phát huy vai trò là người vận động tư vấn.
Giám sát, phản biện, tổ chức các hoạt động tự quản trong dân cư.
Từ nhiều năm qua, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của người cao tuổi. Phường cũng chăm sóc đến người già đấy, như tôi này, cũng tám mấy tuổi mà ở trên còn xuống còn phải phát tận nơi để phát khẩu trang cho tôi. Ở nhà thì ở nhưng mà vẫn phát thuốc men các thứ. Có cái việc gì về cho người già là đến tận nơi.
Có thể thấy nhu cầu rèn luyện sức khỏe của người dân.
Nhất là người cao tuổi ngày càng cao.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân nên không gian công cộng như vậy chưa nhiều.
Thậm chí có nơi còn bị thu hẹp.
Do vậy mong mỏi chung của nhiều người cao tuổi.
Đó là có thêm không gian công cộng để rèn luyện, nâng cao sức khỏe.
Tôi thấy là nếu mà nhà nước mà tạo điều kiện.
Thì sẽ có thật nhiều sân chơi vui thể thao, thể dục.
Đấy, rồi có nhiều cái thiết bị mà lắp ở các cái khu vui chơi như là ở bờ hồ Hoàn Kiếm này.
Thì để cho những người mà già tầm 50, 60, 70 đều có thể mà vui chơi được.
Với quy mô dân số đông, tốc độ già hóa dân số diễn ra nhanh.
Việt Nam cũng cần bổ sung những chính sách trợ giúp xã.
phù hợp với các nhà nước
Đối với người cao tuổi. Quá trình xây dựng, triển khai thực hiện các chính sách này.
Cần sự chung tay cộng đồng, trách nhiệm của các cấp, các ngành chức năng và toàn xã hội.